Và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ với những tin tức chúng tôi vừa cập nhật. Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An vừa bị công an huyện Quế Phong chủ trì phối hợp với các lực lượng liên quan triệt phá, bắt giữ một đối tượng, thu 1 kg ma túy dạng đá. Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Hồng, trú tại bản Ná Tọc, xã Mường Nọc, huyện Quế Phong. Được biết, Hồng.
Sau khi mãn hạn tù, Hồng tiếp tục tái nghiện và hoạt động mua bán ma túy. Cụ thể vào sáng ngày 19 tháng 12 năm 2021, tại thị trấn Kim Sơn, khi đối tượng đang trên đường đi giao ma túy thì bị lực lượng phá án triệt phá, bắt giữ. Hiện.

xin chào các bạn đã theo dõi
Văn Linh, phường Hương Sơ, thành phố Huế vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt quả tang. Vào tối ngày 19 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ ập vào bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Gồm Nguyễn Văn Phụng là đối tượng cầm đầu, cùng hai đối tượng giúp sức là Đặng Quang Trung và Ngô Huỳnh Minh Hoàng, cùng 8 đối tượng là con bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ nhiều thiết bị máy tính, vi tính, điện thoại, trích xuất lịch sử giao dịch đánh bạc từ các tài khoản mà các đối tượng quản lý.
Tháng 11 đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện cá độ bóng đá với tổng số tiền hơn 7,2 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an xã Hòa Thuận cũng vừa bắt một nhóm đánh bạc tại nhà riêng ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhóm gồm 10 đối tượng bị bắt quả tang khi đang đánh sóc đĩa ăn tiền.
Trong một căn nhà tại thôn 1 ở xã Hòa Thuận do Phạm Thị Cúc làm chủ nhà.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ hơn 40 triệu đồng cùng nhiều tăng vật chứng có liên quan đến việc đánh bạc.
Được biết, nhóm này thường xuyên tụ tập đánh bạc tại nhiều nơi là những căn nhà riêng và thay đổi địa điểm thường xuyên để tránh sự phát hiện của cơ quan công an cũng như người dân.
Sau 4 ngày đêm tổ chức truy xét, đến ngày hôm qua 20 tháng 12.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã truy bắt được nhóm đối tượng gây ra liên tiếp hai vụ cướp tài sản trong đêm trên địa bàn thành phố.
Bốn nghi can bị bắt giữ gồm Đoàn Ngọc Khôi 18 tuổi, Nguyễn Tấn Thịnh 16 tuổi, Đào Trọng Luân 15 tuổi và Cá Minh Đức 13 tuổi, đều trú tại thành phố Nha Trang.
Trước đó vào đêm ngày 15 tháng 12, các nghi can này đã dùng kéo nhọn và sử dụng vũ khí khống chế hai nạn nhân tại phường Tân Lập và phường Phước Hải.
Rồi cướp đi một chiếc xe máy.
các nghi can bị bắt giữ gồm đoàn ngọc khôi mười tám tuổi nguyễn tấn thịnh mười sáu tuổi đào trọng luân mười năm tuổi đào trọng luân mười năm tuổi đào trọng luân mười năm tuổi
Cùng với sự vào cuộc đấu tranh triệt phá của lực lượng công an, đòi hỏi mỗi người dân phải chủ động phòng ngừa, nâng cao cảnh giác.
Như vậy mới ngăn chặn được loại tội phạm này.
Công an thành phố Thái Nguyên vừa bắt giữ đối tượng Tống Ngọc Thắng, trú tại phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong khoảng thời gian từ khoảng tháng 10 đến tháng 11 năm 2021, Thắng là đối tượng đã gây ra 8 vụ trộm cắp tài sản với tổng giá trị gần 200 triệu đồng.
Trong đó có 7 vụ tại các căn hộ shop house thuộc khu đô thị Pisenza Đồng Bẩm. Lợi dụng đêm tối, Thắng đột nhập vào các căn hộ qua ô cửa sổ không đóng.
Hoặc phá khóa các cửa trên mái nhà, sau đó lục lọi, trộm cắp các tài sản như điện thoại di động, bếp từ, máy khoan, máy đục bê tông, bình nóng lạnh và trên 110 triệu đồng tiền mặt.
Cũng với thủ đoạn đột nhập từ nóc nhà, Trần Tuấn Anh, sinh năm 1997, trú tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, đã trèo lên tầng 2 của một ngôi nhà.
Tại thị trấn Hùng Sơn để trộm cắp tài sản. Em đi xe máy và đi đường thì thấy nhà này có mở cửa. Sau đó thì em đi một đoạn thấy một cái thang, em lấy và em mắc lên cái tường của nhà bên cạnh thì nó có lan can đối diện sang. Em trèo lên và em đi từ lan can nhà bên cạnh sang.
Sang cái nhà tầng 2. Rồi sau đó em đi xuống dưới thì cái nhà đấy là nhà tạp hóa. Em đó xong lúc đó em lục tìm tài sản, lấy được tài sản ra ngoài.
Thông qua công tác quản lý đối tượng kết hợp với các biện pháp trinh sát, công an huyện Đại Từ đã xác định được khu vực.
Thời điểm Trần Tuấn Anh thực hiện hành vi trộm cắp tài sản và bố trí lực lượng vây bắt.
Đến 5 giờ sáng cùng ngày, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang chạy trốn, thu giữ tiền và thẻ điện thoại, tổng trị giá gần 3 triệu 500 nghìn đồng.
Đây là đối tượng tù tha.
Có một tiền sự về đi trường giáo dưỡng và hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi lực lượng trinh sát đã dựng lên được đối tượng, đã theo bám và nắm bắt mọi di động của đối tượng.
Thì xác định là đối tượng nghiện game điện tử.
Ban ngày thì đối tượng thường xuyên lang thang tại các khu dân cư để thăm dò địa bàn.
Và tăm tia những cái nhà dân có những cái sự sơ hở.
Nhất định. Thời gian qua, tình hình.
Trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có diễn biến phức tạp.
Chỉ tính riêng tháng 10, tháng 11 năm 2021, Công an tỉnh Thái Nguyên đã điều tra, khám phá 36 vụ trộm cắp tài sản.
Đến sau quá trình điều tra xác định các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân trong công tác quản lý bảo vệ tài sản của cá nhân.
Đặc biệt là khi người dân về thì thường thường để tất cả tài sản ở những nơi không có người quản lý trông coi.
Cũng như việc sơ hở trong công tác bảo vệ như không có khóa cổ, khóa càng đối với xe máy.
Và không có người trông coi bảo vệ tài sản.
Để hạn chế thấp nhất số vụ trộm cắp tài sản xảy ra, nhất là vào dịp cuối năm.
Bên cạnh công tác đấu tranh của lực lượng công an thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Lắp đặt hệ thống cửa, khóa, camera an ninh để bảo vệ tài sản, tích cực phát hiện, tố giác tội phạm.
Cung cấp thông tin tài liệu, trình báo cơ quan công an để phục vụ cho việc điều tra.
Truy xét và bắt giữ, xử lý nghiêm các đối tượng trước pháp luật.
Tại thôn Hồ Sáo Trải, xã Chí Cà, huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng phối hợp với lực lượng biên phòng hai tỉnh Hà Giang và Lào Cai vừa triệt phá thành công.
Vụ mua bán người, bắt ba đối tượng, giải cứu một nạn nhân.
Đây là đường dây tuyển mộ rụ rỗ lừa gạt phụ nữ.
Nhất là những phụ nữ người dân tộc thiểu số Mông có hoàn cảnh khó khăn từ Lào Cai, Hà Giang bán sang Trung Quốc.
Các đối tượng hoạt động tinh vi, chuyên nghiệp, tổ chức chặt chẽ giữa các đối tượng ở nội địa.
Đối tượng ở khu vực biên giới và đối tượng ở Trung Quốc.
Hiện Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng đang chỉ đạo tiến hành truy xét các đối tượng liên quan.
Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương vừa phối hợp với gia đình vận động đối tượng truy nã Nguyễn Văn Hậu.
Sinh năm 1959.
Trú tại huyện Cẩm Bình, tỉnh Hải Hưng, nay là huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương, đến cơ quan công an đầu thú.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào tháng 3 năm 1995, Nguyễn Văn Hậu bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Hưng.
Nay là Công an tỉnh Hải Dương, ra lệnh truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Sau khi gây án, tháng 12 năm 1994, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Cẩm Giang xác định đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn phường Vĩnh Hải.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Đơn vị đã cử một tổ công tác đến tận gia đình đối tượng để vận động người thân tuyên truyền.
Động viên đối tượng ra đầu thú. Sau 26 năm lẩn trốn, ngày 20 tháng 12, Nguyễn Văn Hậu đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và thành khẩn khai báo về hành vi phạm tội. Hiện đối tượng đã được công an huyện Cẩm Giang bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hải Dương tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Việt Anh, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Lương.
Huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m67 và có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Còn liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hưng, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú.
Tại số 1 đường Trần Đăng Ninh, thị trấn Vân Đình, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép phải.
Và đối tượng Vũ Văn Tiến sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 11A, phố Ban Mai, tổ 24.
Phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Lào Cai cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
692345860 hoặc 692321667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.